chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị. Dự hội nghị tại điểm cầu Hà Nội có các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, đại diện lãnh đạo các đơn vị trực thuộc Bộ. Trong 9 ngày Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022, tình hình an ninh trật tự được đảm bảo, công an các đơn vị địa phương đã chủ động nắm tình hình, tập trung triển khai các biện pháp phòng ngừa đấu tranh, tấn công, trấn áp mạnh các loại tội phạm theo chỉ đạo của Bộ.
Đánh giá chung cho thấy số vụ phạm pháp hình sự trung bình giảm 13,4 vụ một ngày so với dịp Tết Nguyên đán 2022.
Tội phạm và vi phạm pháp luật liên quan sử dụng pháo trái phép trong đêm giao thừa giảm hẳn so với dịp Tết Tân Sửu.
2021, tình hình tai nạn giao thông giảm cả ba tiêu chí, duy trì.
Công tác phòng chống dịch.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Bộ trưởng Tô Lâm ghi nhận và biểu dương tinh thần nỗ lực, cố gắng khắc phục khó khăn, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ của cán bộ chiến sĩ toàn lực lượng Công an nhân dân, đặc biệt trong dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022 vừa qua.
Thống kê cho thấy, trong 9 ngày nghỉ Tết, từ 29 tháng 1 đến mùng 6 tháng 2, công tác đảm bảo trật tự, tai nạn, tệ nạn xã hội được kiểm soát tốt, giao thông đảm bảo.
Các biện pháp phòng ngừa, đấu tranh tấn công chấn áp mạnh các loại tội phạm đã được công an các đơn vị địa phương tập trung.
Đã điều tra khám phá 191 vụ, bắt 279 đối tượng hình sự, bắt 181 đối tượng ma túy, 2.748 đối tượng cờ bạc, 46 đối tượng truy nã.
An ninh trật tự ổn định, người dân ra đường vui Tết đón xuân.
Trong cái dịp Tết vừa rồi, vừa là chống dịch vừa là bảo vệ người dân rất là chu đáo và ngày đêm liên tục đi nhắc nhở người dân tránh tụ tập đông người, tránh những cái chỗ va chạm, đường xá thì thông thoáng, dân rất là phấn khởi.
Trước, trong và sau Tết, đặc biệt là từ ngày 30 Tết, ngày mùng 1 Tết, 100% quân số trực và đảm bảo an ninh trên địa bàn. Đồng thời thì các đồng chí cảnh sát khu vực cũng là thành viên của tổ Covid cộng đồng, cũng là những thành viên tích cực và cũng là thành viên chủ lực đấy ạ của các tổ Covid để.
Đảm bảo cái an toàn cũng như là nắm bắt kịp thời tình hình địa bàn trong dịch Covid-19. Trong dịp Tết năm nay, công an các địa phương đã hạn chế tối đa tình trạng đốt pháo nổ và kiên quyết xử lý nghiêm các đối tượng vi phạm.
Chín đoàn công tác của Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội đã trực tiếp đi kiểm tra tại cơ sở.
Thống kê cho thấy các đơn vị đã thu giữ 851 kg pháo các loại, tăng 21 kg so với dịp Tết Nguyên đán năm 2021, vận động thu hồi 312 khẩu súng.
Viên đạn, 26 lựu đạn và một số vũ khí thô sơ, công cụ hỗ trợ.
Người dân chấp hành tốt các quy định về pháo, không có trường hợp nào đốt pháo xảy ra trên địa bàn.
Việc kiểm tra này nhằm để đánh giá việc triển khai của công an các địa phương và xác định các địa phương trọng điểm còn tình trạng đốt pháo và mức độ đốt pháo như nào.
Để có những cái biện pháp.
Phòng ngừa đối với cả cái công tác phòng chống vi phạm về pháo sau này, cũng như là xử lý đối với cả các cái địa phương mà vẫn còn để cái tình trạng đốt pháo tràn lan.
Công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông đã có nhiều chuyển biến tích cực.
Mặc dù số người về quê ăn Tết bằng phương tiện cá nhân tăng cao, nhưng tình hình tai nạn giao thông giảm cả ba tiêu chí.
Thống kê trong 9 ngày nghỉ Tết, toàn quốc xảy ra 216 vụ tai nạn giao thông, làm 121 người chết, 138.
Người bị thương, giảm 17 vụ, 14 người chết, 29 người bị thương so với Tết Nguyên đán năm 2021.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã triển khai kịp thời các phương án điều tiết, phân luồng giao thông.
Không để xảy ra ủn tắc kéo dài trên các tuyến đường trọng điểm ra vào các thành phố lớn.
Tăng cường tuần tra kiểm soát lưu động, xử lý nghiêm các vi phạm là nguyên nhân trực tiếp gây tai nạn giao thông.
Lực lượng cảnh sát giao thông hoạt động rất là tích cực và có tính chất chuyên nghiệp rất cao, cho nên mang lại hiệu quả rất lớn.
Thể hiện ở cái chỗ là cái tình hình về tai nạn giao thông, rồi những cái bất cập liên quan tai nạn giao thông đều được xử lý rất là tốt.
Và như vậy thì đấy là chúng ta thấy rằng là những bước tiến rất là tốt trong cái đường giao thông.
Có thể dùng cả lực lượng, dùng cả công nghệ và các phối hợp các lực lượng trong cảnh sát giao thông.
Cũng như là cảnh sát giao thông có thể phối hợp với các lực lượng chức năng khác.
Một là tiếp tục quán triệt, triển khai thực hiện có hiệu quả các nghị quyết, chỉ thị.
Kết luận của Trung ương, của Chính phủ và Bộ Công an về công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông trong tình hình mới.
Thứ hai là tiếp tục phát huy vai trò nòng cốt trong công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Nắm chắc tình hình, dự báo từ sớm từ xa để tham mưu cho Chính phủ và Bộ Công an về công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Ba là tăng cường và đẩy mạnh ứng dụng khoa học công nghệ tiên tiến hiện đại.
Kết nối chia sẻ với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư để nâng cao hiệu quả các mặt công tác của lực lượng cảnh sát giao thông.
Để có được kết quả đó, lực lượng công an nhân dân đã chủ động tham mưu với lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Nhiều chủ trương, giải pháp đảm bảo an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội.
Đồng thời phối hợp với cấp ủy chính quyền các cấp thực hiện nghiêm túc hiệu quả nghị quyết số 128 của Chính phủ.
Thực hiện tốt các chủ trương chính sách an sinh xã hội, an dân, đảm bảo an ninh dịp trước, trong và sau Tết Nguyên đán.
Năm 2022 này thì cũng như các năm, chúng tôi tiếp tục tấn công trấn áp tội phạm để đảm bảo mục tiêu cho nhân dân.
Được vui xuân đón Tết. Cái ảnh hưởng của Covid, những cái khó khăn của đời sống kinh tế xã hội thì.
Chúng tôi cũng dự báo là cũng có nhiều những loại tội phạm mới nảy sinh trong cái thời kỳ này.
Lực lượng công an sẽ làm hết sức mình để phục vụ cho.
Mục tiêu đó phục vụ đất nước, phục vụ nhân dân.
Năm mới, khí thế mới, lực lượng công an nhân dân đã và đang thể hiện bản lĩnh chính trị vững vàng.
Gương mẫu sung kích trên tuyến đầu phòng chống dịch, đấu tranh chấn áp quyết liệt các loại tội phạm.
Và đảm bảo an dân, an sinh xã hội, bảo vệ cuộc sống bình yên, hạnh phúc của nhân dân.
Có phần quan trọng kiểm soát đại dịch và từng bước phục hồi phát triển kinh tế, văn hóa, xã hội của đất nước.
Trong không khí vui tươi của những ngày đầu xuân Nhâm Dần, các cán bộ chiến sĩ công an thành phố Đà Nẵng.
Đã gác lại niềm vui riêng, mang theo máy móc đến tận nhà phục vụ công tác thu nhận hồ sơ cấp căn cước công dân.
Cho các trường hợp đặc biệt, niềm vui ngày Tết của những người mang sắc phục công an nhân dân.
Là được phục vụ nhân dân khi có yêu cầu. Những cơn mưa.
Xuân kèm gió lạnh vẫn không làm nản lòng cán bộ chiến sĩ đội cảnh sát quản lý hành chính.
Về trật tự xã hội.
Công an quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng. Không sợ ướt người, chỉ sợ ướt máy móc khi di chuyển.
Mỗi người tự động viên nhau phải hoàn thành nhiệm vụ như món quà Tết tặng bà con.
Tới nhà dân, mỗi người một việc, tự lắp đặt máy móc, đối chiếu thông tin, chụp ảnh, lấy vân tay.
Tất cả được thực hiện nhanh, hiệu quả.
Trước đó, danh sách các trường hợp gặp khó khăn trong đi lại được công an các phường khảo sát và gửi thông tin về.
Có một số người họ rất là mong muốn làm nhưng mà khó khăn trong việc đi lại.
Nên là cái việc này của đội quản lý hành chính và cũng như của công an phường.
Thì làm cho người dân rất là phấn khởi.
Và qua đó thì cũng từ đây là cũng tạo được cái hình ảnh của người.
Của hình ảnh công an nhân dân trong lòng người dân tại địa phương.
Những khó khăn lớn nhất ở đây là những người là bị bệnh nằm một chỗ là rất khó khăn.
Trong việc là thu thập vân tay hoặc là chụp ảnh của công dân.
Nên là mặc dù như vậy nhưng mà.
Đội cảnh sát quản lý hành chính cũng phối hợp với lại công an địa phương.
Các phường để cố gắng để cho những người này đều được thu thập căn cước công dân. Có.
Có căn cước công dân.
Không chỉ trước và sau Tết mà trong suốt thời gian qua.
Các tổ lưu động cấp căn cước công dân do công an các địa phương tổ chức.
Đều làm việc với tinh thần khẩn trương, trách nhiệm, hiệu quả.
Theo phương châm còn dân là còn làm, không để người dân nào đến mà không làm được căn cước công dân.
Đến tận nhà bắt.
Gặp nhiều hoàn cảnh khó khăn, cán bộ chiến sĩ của tổ công tác.
Còn tặng nhiều suất quà Tết ý nghĩa tới bà con.
Tiến độ thực hiện về cấp căn cước công dân và làm sạch dữ liệu quốc gia, dữ liệu dân cư.
Hiện nay công an quận tiến độ thực hiện thì đạt được khoảng 96%.
Và cái việc cấp căn cước công dân thì công an quận thường xuyên có kế hoạch tổ chức.
Hai cái địa điểm.
Một là tại công an quận và phân công một cái tổ lưu động để mà tiến hành xuống địa bàn, trên địa bàn là 5 phường.
Tổ chức cấp căn cước công dân cho những người già, neo đơn, người yếu thế.
Việc đi lại là khó khăn.
Dù vất vả làm liên tục trong mọi điều kiện hoàn cảnh.
Các thành viên trong tổ vẫn đảm nhận công việc với tinh thần trách nhiệm cao nhất.
Sự tận tụy, tinh thần phục.